Sáng nay, đoàn công tác của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an do Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Ninh về đánh giá tình hình kết quả.
Triển khai thực hiện nghị quyết đại hội lần thứ 13 của Đảng.
nghị quyết đại hội đảng bộ tỉnh quảng ninh lần thứ mười năm nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Và công tác phối hợp lãnh đạo chỉ đạo thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự.
Và xây dựng lực lượng công an nhân dân. Tiếp và làm việc với đoàn có đồng chí Nguyễn Xuân Ký.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Tính đến giữa nhiệm kỳ đã có 17 trên 19 chỉ tiêu chủ yếu cơ bản đạt và vượt chỉ tiêu.
Nghị quyết Đại hội lần thứ 15 của Đảng bộ tỉnh Quảng Ninh đề ra.
Kinh tế tiếp tục tăng trưởng cao và ổn định, giữ vững đà tăng trưởng.
Quảng Ninh là địa phương đầu tiên trong vùng đồng bằng sông Hồng.
Hoàn thành phê duyệt quy hoạch tỉnh thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050.
Và là địa phương đầu tiên trong cả nước hoàn thành phê duyệt kế hoạch triển khai quy hoạch tỉnh.
Đặc biệt quan tâm chăm lo, bảo đảm an sinh phúc lợi xã hội.
Hoàn thành nhiều mục tiêu phát triển văn hóa xã hội con người của cả giai đoạn hai nghìn hai mươi một.
Công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng, hệ thống chính trị được chú trọng.
Quốc phòng, an ninh trật tự, an toàn xã hội được đảm bảo.
Chủ quyền an ninh biên giới, biển đảo quốc gia được giữ vững.
Chúc mừng và đánh giá cao những thành tích kết quả mà Đảng bộ.
Chính quyền và nhân dân các dân tộc tỉnh Quảng Ninh đã đạt được trong những năm qua.
Đại tướng Tô Lâm nhấn mạnh, Quảng Ninh vươn lên đã và đang trở thành một trong những tỉnh đi đầu.
Trong công cuộc đổi mới sáng tạo của vùng đồng bằng Bắc Bộ.
Một cực tăng trưởng của khu vực phía Bắc như lời phát biểu của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Tại buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Quảng Ninh ngày 6 tháng 4 năm 2024.
Đại tướng Tô Lâm đề nghị tỉnh ủy bám sát các mục tiêu, nhiệm vụ, giải pháp của nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Quyết định số 80 ngày 11 tháng 9 năm 2023 của Thủ tướng Chính phủ về phê duyệt quy hoạch tỉnh Quảng Ninh.
Thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050, bám sát sự lãnh đạo chỉ đạo của Trung ương Đảng, Quốc hội, Chính phủ.
Trước mắt, tập trung phấn đấu hoàn thành nhiệm vụ chỉ tiêu đề ra trong năm 2025.
Được coi là năm tăng tốc góp phần hoàn thành.
Thắng lợi nhiệm vụ trong cả nhiệm kỳ. Tiếp tục đẩy mạnh cái việc xây dựng chỉnh đốn Đảng và hệ thống chính trị thật sự trong sạch vững mạnh về mọi mặt, tập trung quyết liệt về các cái biện pháp để cải cách hành chính, cải thiện cái môi trường đầu tư kinh doanh nhằm tháo gỡ những cái điểm nghẽn, khơi thông cái nguồn lực, chủ động nắm bắt những cái thời cơ đấy, với những cái đối tác đầu tư để thu hút những cái dự án đầu tư nước ngoài có năng lực chất lượng.
Quy mô lớn, tập trung bảo đảm an sinh xã hội, không ngừng nâng cao cái phúc lợi xã hội.
Đối với công tác đảm bảo an ninh trật tự trong thời gian tới trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh.
Đại tướng Tô Lâm nhấn mạnh, mục tiêu cao nhất, bao trùm nhất, đó là bất luận trong tình huống nào.
Cũng phải giữ vững thế chủ động chiến lược, bảo đảm vững chắc an ninh trật tự, không để bị động bất ngờ.
Tuyệt đối không để xảy ra khủng bố phá hoại, gây dối an ninh trật tự.
Bảo đảm an ninh an toàn cho nhân dân, phục vụ phát triển kinh tế xã hội. Kết hợp chặt chẽ, hiệu quả giữa nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội cùng.
tội phạm theo hướng kết hợp nhân nguyễn giữa phòng giải xã hội và phòng giải phục
Kết hợp nhuần nhuyễn giữa phòng ngừa xã hội với phòng ngừa nghiệp vụ, và phải nâng cao hiệu lực hiệu quả công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Gắn với cải cách thủ tục hành chính, xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thì trong đó chỉ đạo quyết liệt để thực hiện cái đề án 06 của Chính phủ.
Tôi thấy cái này quyết tâm của tỉnh rất lớn. Công an tỉnh có trách nhiệm tham mưu để đi vào cụ thể.
Những cái bước đi và những việc này. Nhiều cái cách làm.
Đại tướng Tô Lâm đề nghị Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Ninh tiếp tục quan tâm triển khai có hiệu quả.
Nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị và quyết định số 90 của Ban Bí thư.
Đồng thời sớm ban hành triển khai thực hiện đề án xây dựng lực lượng công an tỉnh Quảng Ninh.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.